Cụ thể, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện việc thẩm định và quyết định điều chỉnh tổng mức đầu tư sai thẩm quyền.
Với tổng mức đầu tư dự án lên 47.325 tỷ đồng theo nghị quyết 49.
Phải trình Quốc hội xem xét và thẩm quyền phê duyệt là Thủ tướng Chính phủ.
Kiểm toán cũng chỉ rõ sai phạm của Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh khi phê duyệt điều chỉnh dự án trái thẩm quyền.
Thực hiện một số thay đổi về thiết kế kỹ thuật đoạn hầm ngầm từ ga Bến Thành đến ga Nhà Hát thành phố.
Khi chưa có sự đồng ý của cơ quan có thẩm quyền.
Cụ thể là điều chỉnh độ dày tường vây đường hầm từ 2 m còn lại 1,5 m.
Điều chỉnh quy mô nhà ga Metro Bến Thành từ 2 tầng với diện tích sàn 12.720 m2 lên 4 tầng với diện tích sàn hơn 30.000 m2.
Theo báo cáo từ Kiểm toán Nhà nước, những điều chỉnh thiết kế nhiều hạng mục không đảm bảo tính kinh tế.
Và hợp lý về mặt kỹ thuật, có nguy cơ gây thất thoát, lãng phí.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Vừa bắt giữ một nam hành khách với cáo buộc vận chuyển trái phép vũ khí từ Mỹ về Việt Nam.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan hải quan đã phát hiện lô hàng vũ khí gồm 3 khẩu súng ngắn.
Hai con dao găm và một còng số 8 được cất giấu kỹ càng trong hành lý cá nhân của nam hành khách quốc tịch Việt Nam.
Sinh năm 1970, trên chuyến bay NH833 từ Mỹ quá cảnh qua Tokyo về Việt Nam.
Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đang phối hợp cùng các cơ quan chức năng.
Tiến hành điều tra làm rõ mục đích việc mua, sử dụng số vũ khí trên. Nhằm phổ biến triển khai tiếp cận của cách mạng công nghiệp lần.